Trưa chiều nay bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Trung Du.
Và đồng bằng khu vực phía Đông Bắc Bộ gây mưa rông rải rác.
Từ đêm nay thì mưa tăng mạnh, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt tại vùng núi giảm xuống ngưỡng rét, vùng đồng bằng trở lạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Sang ngày mai khi nằm trọn trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nhưng do tác động của khối không khí lạnh nên mức nhiệt trên khu vực.
Vẫn chỉ giao động là từ 18 đến 27 độ.
Tương tự trong đêm nay, mưa rông tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có điểm có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng cảnh giác với các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang ngày mai thì mưa sẽ giảm nhanh khi không khí lạnh đã bao trùm toàn khu vực.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt cũng giảm đáng kể.
Trời chuyển lạnh với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 24 đến 27 độ.
Ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do tác động của khối không khí lạnh nên mưa sẽ có xu hướng tăng trở lại.
Mưa trước hết tăng ở Bắc Trung Bộ và sau đó lan dần xuống phía Nam.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Từ đêm mùng 10 thì mưa sẽ giảm dần ở các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nhưng phần còn lại thì vẫn duy trì mưa vừa mưa to.
Về nhiệt độ thì cũng do tác động của khối không khí lạnh.
Khu vực trời cũng chuyển lạnh với mức nhiệt giao động là từ 20 đến 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới đều duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ, giao động là từ 22 đến 29 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên do ảnh hưởng của rìa bắc rãnh xích đạo.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng có gió rất mạnh.
Sau đó từ khoảng ngày 12 thì mưa cũng giảm hơn về diện và lượng.
Còn về nhiệt độ thì không biến đổi quá nhiều, phổ biến là từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây thì cũng có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, đi kèm có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây thì cũng không có nhiều biến động, ngày đêm phổ biến là từ.